Anh trai và em gái, tất cả đều khiến Dương nghẹn thở. Nhất là mỗi lần thấy cha qua lại nhà cô hàng xóm thăm đứa trẻ, mẹ lại khóc thầm. Mẹ cũng là đàn bà, mẹ cũng ghen. Bằng việc cha có người tình, có con riêng, tưởng rằng gia đình Dương đã rơi vào hố sâu của bi kịch. Nhưng cơ sự đâu có dừng lại ở đó. Ngày mùng 9 Tết Xuân Tân Mão, Dương uống rượu cùng bè bạn.
Tại cuộc nhậu, nghĩ tới ngôi nhà lạnh lẽo, căng thẳng của mình.
Dương không về mà tới nhà anh họ ở gần đó tá túc nhờ.
Được tha thứ khoan hồng sớm hơn. Nguyễn Văn Dương tâm sự rằng.
Dù có thể nhận được tha thứ của mọi người.
Nhưng bản thân anh ta chưa bao giờ hết day dứt.
Về việc làm của mình.
Giờ đây mỗi ngày trôi qua.
Dương chỉ biết chuyên tâm cải tạo.
Để mong có ngày được chuộc lỗi với cha.
Thắp một nén nhang trên nấm mồ người đã khuất.
Vào đây thì Dương bước đầu cũng tỏ ra là hoang mang.
Suy nghĩ là án giải.
Rồi mình đang ở xã hội, ngoài xã hội như thế.
Tự nhiên này vào đây mình mất hết.
Không còn cái gì.
Nên là chúng tôi là cán bộ giáo dục.
Rồi cán bộ quản giáo.
Và ban giám thị cũng thường xuyên.
Gặp gỡ, động viên.
Phải tạo mọi điều kiện để cho gia đình.
Mẹ hoặc anh thường xuyên.
Đến đây để thăm hỏi Dương.
Và Dương cũng nhận thức được.
Cái việc mình làm.
Không có một cái điều gì đó kêu ca với gia đình.
Không đòi hỏi gia đình một cái gì cả.
Dương cũng chỉ mong.
Gia đình là thường xuyên.
Thăm nom và động viên Dương.
Ngôi nhà thân yêu của Dương.
Nơi chứa đựng tuổi thơ được yêu thương.
Chăm sóc ngày nào.
Giờ đây chỉ còn lại duy nhất người cha.
Vẫn hàng ngày cặm cụi.
Gặm nhấm nỗi.
Cô đơn buồn đau.
Trước cảnh gia đình ly tán.
Có bi kịch nào đau đớn hơn?
Khi nạn nhân và tội phạm.
Kẻ gây tội và người chịu tội.
Đều cùng chung mối quan hệ gia đình.
Có những cơn ghen.
Có những kiểu ghen.
Đã không dừng lại ở chữ ghen.
Nó đã khiến con người ta.
Quay cuồng trong điên đảo sai lầm.
Những sai lầm.
Không có cơ hội để làm lại.
Cũng không bao giờ có thể sửa chữa.